Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp nhóm các nhà đầu tư quốc tế nhân dịp sang dự hội nghị thường niên các nhà đầu tư toàn cầu tổ chức tại Việt Nam.
Do ông Neeraj Sapru, Tổng Giám đốc Ngân hàng Standard Chartered tại Việt Nam, kiêm Tổng Giám đốc nhóm 5 nước ASEAN và Nam Á dẫn đầu.
Hoan nghênh và đánh giá cao các nhà đầu tư đã lựa chọn Việt Nam là nơi tổ chức hội nghị thường niên các nhà đầu tư toàn cầu.
Thủ tướng khẳng định Chính phủ Việt Nam nỗ lực thực hiện các chính sách để tiếp tục giữ vững ổn định kinh tế vĩ mô, kiểm soát lạm phát.
Đẩy nhanh tốc độ tăng trưởng, thúc đẩy phát triển kinh tế tư nhân, phát triển thể chế, xây dựng kết cấu hạ tầng và chống biến đổi khí hậu.
Việt Nam đang ra sức khắc phục những bất cập, yếu kém để phát triển kinh tế bền vững.
Thủ tướng khẳng định Chính phủ Việt Nam cam kết tạo mọi điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp trong nước cũng như nước ngoài tại Việt Nam.
Coi thành công của các nhà đầu tư nước ngoài cũng là thành công của chính Việt Nam.
Thủ tướng cũng cho biết Việt Nam đang đẩy mạnh tiến trình cổ phần hóa các doanh nghiệp nhà nước, do vậy mong các nhà đầu tư nước ngoài quan tâm lĩnh vực này.
Thay mặt các nhà đầu tư quốc tế, ông Sapru cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dành thời gian tiếp.
Cho biết phái đoàn lần này có nhiều nhà đầu tư, đại diện cho các tập đoàn hàng đầu thế giới có mối quan tâm sâu sắc thị trường Việt Nam.
Các nhà đầu tư quốc tế đều nhất trí chọn Hà Nội là nơi tổ chức hội nghị thường niên.
Minh chứng cho sự thành công của chính phủ Việt Nam phát triển kinh tế, bảo đảm thành quả cho người dân Việt Nam.
Các nhà đầu tư đánh giá Việt Nam là thị trường năng động, có nhiều tiềm năng phát triển, hơn nữa trình độ dân trí cao.
Hội nghị cũng là dịp để các nhà đầu tư tìm hiểu thêm về định hướng phát triển kinh tế của Việt Nam.